Ngày 24 tháng 4, triển lãm quốc tế chuyên ngành thực phẩm và nhà hàng khách sạn đã khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh.
Sự kiện giới thiệu kết nối giao thương giữa các doanh nghiệp trong lĩnh vực thực phẩm và dịch vụ nhà hàng khách sạn.
Triển lãm năm nay với sự góp mặt của 466 đơn vị đến từ 36 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Họ mang đến đây từ thực phẩm đến đồ uống, thiết bị máy móc phục vụ cho khách sạn, nhà hàng.
Chúng tôi tham gia nhiều lần rồi, Việt Nam là thị trường đang phát triển mạnh và đây là thị trường rất tiềm năng.
Đến đây tôi có thể gặp được các khách hàng cũ, đồng thời có thể kiếm thêm được các khách hàng mới, mở rộng thị trường ở Đà Nẵng và Nha Trang.
Đây là lần thứ 10 triển lãm lớn nhất Việt Nam dành cho những doanh nghiệp trong ngành dịch vụ khách sạn gặp nhau.
Và có thể đánh giá trực tiếp chất lượng các sản phẩm trước khi được ký kết giao dịch.
Chúng tôi muốn giới thiệu sản phẩm của tôi không những ở trong nước và ra.
Và chúng tôi muốn chứng minh một điều rằng là người Việt Nam đã sản xuất ra được những dòng hàng tiêu chuẩn.
Với những nông sản đặc biệt của người nông dân Việt Nam trồng ra không thua kém vì bất cứ sản phẩm nước ngoài nào.
Triển lãm năm nay hứa hẹn thu hút các hoạt động xúc tiến thương mại, tạo điều kiện cho doanh nghiệp khu vực phía Nam.
Tìm kiếm đối tác, mở rộng thị trường, tăng cường khả năng hợp tác đầu tư, góp phần nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hướng tới sự phát triển bền vững cho ngành dịch vụ ẩm thực và du lịch Việt Nam.